Theo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội, từ ngày 20 tháng 6, đơn vị thi công ga ngầm S12, dự án đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội sẽ dựng rào, thử phương án phân luồng, tổ chức giao thông nhằm điều chỉnh cho phù hợp với thực tế tại phố Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Dự kiến quá trình thi công ga S12 sẽ phải rào chắn đường Trần Hưng Đạo với tổng chiều dài 202 m, thu hẹp lòng đường đoạn từ nút giao Lê Duẩn đến đối diện tòa nhà Ngân hàng Đại Dương còn lại 5 m để tổ chức giao thông theo một chiều hướng từ Lê Duẩn đi vào Quán Sứ.
Các phương tiện vào Bệnh viện Tim Hà Nội được phép lưu thông hai chiều trên tuyến đường Trần Hưng Đạo, đoạn từ cổng Viện Tim Hà Nội đến Quán Sứ.
Với các tòa nhà phía Bắc ga sẽ để lối đi có chiều rộng.
Trung bình khoảng 1,2 mét cho người đi bộ và phương tiện xe máy lưu thông hai chiều.
Khu vực đường Phan Bội Châu tạm thời rào lại, tổ chức giao thông cục bộ cho người dân.
Khu vực thuộc tuyến đường từ Phan Bội Châu, Lý Thường Kiệt, Trần Hưng Đạo.